Thưa quý vị, Việt Nam hiện đã điều trị khỏi hơn 457.000 bệnh nhân COVID-19 trên tổng số 687.063 ca mắc.
Trong các bệnh nhân đang điều trị thì có gần 5.400 ca nặng, 15 địa phương qua 14 ngày chưa ghi nhận F trong nước là Bắc Cạn.
Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình và Nam Định.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 34 triệu liều.
Bộ Y tế cũng đã phân bổ thêm cho thành phố Hồ Chí Minh là 54.700 liều vaccine AstraZeneca và hiện số vaccine này đã được đưa về các quận huyện và thành.